Với hệ thống pháp luật hiện hành. Đề cập tới tình trạng lợi dụng tiền ảo rửa tiền, tài trợ khủng bố, đại biểu Dương Văn Phước, đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam cho biết, nhà nước ta chưa công nhận các loại tiền ảo, nhưng theo đánh giá, Việt Nam là một trong những thị trường chơi tiền ảo rất lớn và tiền ảo, tài sản ảo với lợi thế dễ dàng trao đổi trên phạm vi toàn cầu đã trở thành kênh hữu hiệu để tội phạm lợi dụng rửa tiền, tài trợ khủng bố. Vì vậy, việc bổ sung các đối tượng này vào dự thảo luật là cần thiết.
Tiền ảo và tài sản ảo vẫn lọt lưới do các quy định của pháp luật phòng chống rửa tiền chưa được quy định về vấn đề này. Việc bổ sung đối tượng tài sản ảo, tiền ảo vào dự thảo luật là hết sức cần thiết, không chỉ đáp ứng các khuyến nghị của các tổ chức quốc tế về phòng chống rửa tiền trên thế giới mà còn nhằm để đảm bảo an ninh tài chính trong nước, không để công nghệ tài chính bị lợi dụng để rửa tiền, tham nhũng, khủng bố.
Ở một góc độ khác, về tình trạng rửa tiền qua các tài sản khác như bất động sản, thông qua các giao dịch tiền mặt, có ý kiến cho rằng quy định như dự thảo luật mới chỉ đạt được ở góc độ kiểm soát các dòng tiền thông qua các định chế của ngân hàng.

Số nạn nhân thiệt mạng trong vụ cháy quán karaoke An Phú đã lên tới 33 người, gồm 17 nam và 15 nữ và một nạn nhân chưa xác định được giới tính. Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiếp tục.
Được biết, bên cạnh những người thiệt mạng đã được tìm thấy, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã cứu sống 12 người mắc kẹt trên sân thượng và cứu hộ hơn 20 người thoát hiểm.
Để hỗ trợ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Bình Dương, Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã cử lực lượng phương tiện.
Cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ hỗ trợ công an tỉnh Bình Dương triển khai công tác cứu nạn cứu hộ và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Cho đến thời điểm hiện tại, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát cơ động, công an thành phố Thuận An vẫn đang khẩn trương tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ.
Các tổ công tác với trang thiết bị phương tiện cứu hộ luân phiên nhau tiếp cận hiện trường vụ cháy từ nhiều phía khác nhau để tiếp tục tìm kiếm những nạn nhân của vụ cháy.
Và hiện còn hai phòng, gồm một phòng hát và kho chưa thể tiếp cận được vì nhiệt độ cao.
Về nguyên nhân ban đầu, lực lượng chức năng xác định là do chập điện.
Ngay trong chiều ngày hôm nay 7 tháng 9, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình người bị nạn trong vụ cháy.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Công an, các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương tổ chức thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn, tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Và theo ghi nhận của phóng viên ANTV đang có mặt tại hiện trường cho biết, vụ cháy vẫn đang được lực lượng chức năng phong tỏa nghiêm ngặt.
Tại trung tâm y tế Thuận An thì hàng trăm thân nhân nạn nhân đang túc trực chờ đợi những thông tin mới nhất về tình hình sức khỏe của người thân.

Nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, an ninh đã căng mình làm việc suốt gần 24 giờ.
Và công tác này tiếp tục phải duy trì suốt đêm đến sáng ngày 8 tháng 9.
Trong số 33 nạn nhân, hiện vẫn chưa xác định được danh tính cụ thể.
Trong khi đó, tại khu vực bệnh viện tỉnh, người nhà nạn nhân đã tới rất đông để mong đưa được nạn nhân về quê mai táng.
Con muốn được gặp ba rồi đem xác về ngoài Hà Nam mai táng.
Tại Bệnh viện An Phú, thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đình Đạt, trưởng ca trực cấp cứu cho biết.
Bệnh viện đã tiếp nhận hàng chục nạn nhân, phần lớn đã xuất viện.
Hiện chỉ còn khoảng 11 người bị các chấn thương nặng, phải tiếp tục nằm điều trị.
Chúng tôi cử hai xe cấp cứu và nhân viên đến đó luôn.
Thế mục đích của chúng tôi là đến để hỗ trợ và để cấp cứu ngay tất cả những bệnh nhân mà trong đám cháy ra.
Đến 15 phút ấy, thì cứ 7 phút thì lại có một cái chuyến xe đem về từ 5 đến 7 người.
Đến đây với chúng tôi là những cái bệnh nhân mà đen sẹm, mặt đen chỉ có nhìn thấy lỗ mũi mới là cái cười răng trắng thôi.
Và một số trường hợp thì chảy máu đầu, gãy tay, gãy chân.
Cho nên chúng tôi tất cả trưng dụng toàn bộ tất cả oxy có sẵn và có cả oxy dự trữ.
Để cho bệnh nhân thở oxy càng nhanh càng tốt, càng sớm càng tốt.
Mục đích chính là để cho bệnh nhân được thoát ra khỏi cái tình trạng thiếu oxy.
Cái thứ hai là cố định những cái gãy xương.
Thế thì có sau đó thì có một cái trường hợp bị chấn thương sọ não và có một cái vỡ nền vỡ vòm sọ.
Có chảy máu thì chúng tôi có chuyển lên bệnh viện tỉnh.
Nhằm nhanh chóng ổn định tình hình và kịp thời hỗ trợ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình các nạn nhân.
Bước đầu hỗ trợ cho mỗi người bị thương là 5 triệu đồng và chết là 30 triệu đồng một người.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương tìm kiếm, khắc phục thiệt hại và hoàn thành sớm công tác khám nghiệm để bàn giao thi thể cho gia đình nạn nhân lo hậu sự.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cũng chỉ đạo các đơn vị chức năng kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy để không còn xảy ra những sự việc tương tự.
Diễn biến vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin ngày mai.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Truy tìm nhóm đối tượng côn đồ dùng hung khí đập phá một quán ăn trên địa bàn.
Vụ việc xảy.
Ra vào đêm ngày 6 tháng 9, 6 đối tượng đeo khẩu trang, đội mũ và mặc áo mưa đi trên ba xe máy đã được che biển số.
Đến quán ăn đêm Julie trên đường Y Wang, phường Ia Tam, sau đó dùng gậy ba khúc, ghế đập phá bàn ghế, tủ kính và biển quảng cáo.
Sự việc không gây thương tích về người nhưng nhiều tài sản đã bị hư hỏng nặng.
Lê Hoàng Long, 31 tuổi, quê tại thành phố Hải Phòng, bị cáo buộc môi giới cho hai cô gái nổi tiếng trong giới showbiz.
Bán dâm với giá 15.000 đô la Mỹ một lượt mỗi người đã bị Cục Cảnh sát hình sự khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội môi giới mại dâm.
Theo cơ quan công an, Long là quản lý của một số nghệ sĩ Việt Nam và đại diện cho nhiều nghệ sĩ Hàn Quốc khi hoạt động ở Việt Nam.
Long cũng nổi tiếng trong lĩnh vực thời trang khi tham dự nhiều sự kiện nổi tiếng trong nước và thế giới.
Dựa vào sự nổi tiếng và các quan hệ rộng với giới showbiz, Long đã vận hành một đường dây môi giới mại dâm xuyên quốc gia. Long khai nhận đã môi giới mua bán dâm.
Cho một cô gái là hoa hậu, á hậu, người đẹp trong giới showbiz ở Việt Nam và Hàn Quốc.
Long còn thông qua các đối tác nước ngoài để môi giới mại dâm cho một số người đẹp của nhiều nước châu Á với giá vài chục nghìn đô la Mỹ.
ngày hai mươi năm tháng tám các trinh sát bắt quả thang hai đôi nam nữ đang mua bán râm tại một khách sạn cao cấp ở quận một tp hcm trong đường dây của long